Dược sĩ Vân Hoàng chia sẻ thông tin cho biết, một số nghiên cứu mới cho thấy statin, loại thuốc trị tăng mỡ máu có thể chống lại bệnh Parkinson ở người cao tuổi.
Statin lần đầu tiên được phát hiện vào cuối những năm 1970, đã được chứng minh là có tác dụng giảm cholesterol, bệnh tim và đột quỵ.
Tuy nhiên, người ta đã loại bỏ ảnh hưởng của chúng đối với các bệnh như mất trí nhớ, tình trạng tự miễn dịch, viêm nhiễm, nhiễm trùng do vi khuẩn, virus, ung thư và bệnh Parkinson.
Các nhà nghiên cứu thuộc Trung tâm Bệnh Alzheimer, Trung tâm Y tế Đại học Rush, Chicago cho rằng, người lớn tuổi dùng statin có nguy cơ mắc bệnh Parkinson thấp hơn so với những người không dùng statin.
Các phát hiện dựa trên 2.841 người lớn tuổi tham gia vào một trong ba nghiên cứu tại Trung tâm Bệnh Alzheimer Rush ở Chicago.
Tuổi trung bình của những người tham gia là 76 tuổi và 75% là phụ nữ. Không ai mắc bệnh Parkinson khi bắt đầu nghiên cứu.
Trong đó, 1/3 số người tham gia, khoảng 936 người, đang dùng statin.
Kết quả sau 6 năm, có 50% là 1.432 số người tham gia đã phát triển bệnh Parkinson.
Những người sử dụng statin tại thời điểm ban đầu giảm 16% nguy cơ mắc bệnh này.
Những người sử dụng statin liều trung bình hoặc cao có nguy cơ mắc bệnh Parkinson thấp hơn.
những người sử dụng statin liều thấp hơn bảy mươi so với những người dùng statin liều thấp
Những phát hiện này cho thấy statin có thể có vai trò điều trị tiềm năng trong việc giảm mức độ bệnh Parkinson ở người lớn tuổi.
Tuy nhiên, cần điều trị sâu hơn về vấn đề này trước khi có thể khuyến nghị cho bệnh nhân.